Nhằm giúp người dân thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã về tận cơ sở tiến hành rà soát cấp đổi đính chính trong hộ khẩu và cấp mới, cấp đổi chứng minh nhân dân cho người dân trên địa bàn các xã vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo đó, những trường hợp làm chứng minh nhân dân mới hoặc đổi chứng minh nhân dân cũ sẽ được cán bộ phụ trách hướng dẫn, hoàn thiện thủ tục và cấp đổi ngay tại địa phương trong thời gian sớm nhất. Những trường hợp bị thiếu, sai hồ sơ sẽ được hướng dẫn sửa đổi, bổ sung và tiến hành cấp đổi trong những lần tiếp theo. Hôm nay là có công an thành phố.
Ra tận xã để làm chứng minh nhân dân cho chúng tôi, nếu mà không thì chúng tôi phải ra tận thành phố để làm, mà đường đi lại thì vẫn nói là xa xôi lắm. Làm chứng minh thư cho bà con là rất có ý nghĩa. Đấy, chứng minh thư là nó nhiều cái nó cũng cần thiết lắm. Như thế. Cần thiết là đi, một là đi khám bệnh, hai là đi làm ăn xa. Đấy là cần thiết phải có chứng minh thư, đi đâu phải có chứng minh thư đi theo tùy thân. Đấy.
Tại hai xã vùng cao Tả Phời và Hợp Thành, đơn vị chức năng đã cấp đổi và cấp mới chứng minh nhân dân cho hơn 400 trường hợp, giải quyết gần 50 trường hợp đính chính về hộ khẩu cho người dân.
Theo kế hoạch, một năm hai lần cơ quan chức năng sẽ về cơ sở cấp đổi và cấp mới chứng minh nhân dân cho bà con. Thực hiện công tác cải cách hành chính của công an thành phố đối với lại các xã phường, đặc biệt là chú.